Thời gian qua, việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Đã được lực lượng kiểm lâm tỉnh Sơn La triển khai thực hiện có hiệu quả.
Nhờ đó góp phần quan trọng vào việc bảo vệ nguồn tài nguyên giá trị này.
Hàng ngày, các cán bộ của hạt kiểm lâm huyện Yên Châu đều truy cập vào phần mềm hệ thống theo dõi diễn biến rừng.
Cập nhật các điểm nghi ngờ thay đổi rừng từ ảnh vệ tinh cung cấp.
Trước đây những dụng cụ hỗ trợ như bản đồ giấy, máy định vị, la bàn, máy ảnh là những vật bất ly thân của cán bộ kiểm lâm địa bàn.
Nhưng hiện nay, mọi thứ được tích hợp trong một chiếc máy tính bảng gọn nhẹ với đầy đủ các tính năng cần thiết.
Thông qua các cái ứng dụng như là ứng dụng FRMS theo dõi diễn biến tài nguyên rừng.
Ứng dụng dự báo các điểm cảnh báo cháy rừng.
Theo dõi các điểm cháy từ vệ tinh trên website của Tổng cục Lâm nghiệp.
Qua các cái ứng dụng này.
Tôi nhận thấy đó là thứ nhất là khối lượng công việc của kiểm lâm địa bàn đã được hỗ trợ rất là nhiều.
Trong cái tình hình hiện nay là lực lượng nó mỏng như vậy.
Hiện nay, ứng dụng di động Formis 2 trên máy tính bảng hỗ trợ rất tốt cho lực lượng kiểm lâm.
Trong theo dõi diễn biến tài nguyên rừng.
Đồng thời hỗ trợ chủ rừng và các cơ quan chức năng quản lý tốt những hoạt động tác động đến rừng.
Như phá rừng, cháy rừng, xâm lấn đất lâm nghiệp.
Từ đó nhanh chóng xác định và sử dụng các điểm tọa độ để kiểm đếm thiệt hại.
Dễ dàng hơn.
Đối với các điểm biến động đã được kiểm tra khảo sát bằng máy tính bảng.
Thì đề nghị các đơn vị lập biên bản kiểm tra, giải trình nguyên nhân về biến động.
Cán bộ phụ trách kỹ thuật cập nhật vào dữ liệu diễn biến rừng hàng năm.
Hiện nay tỉnh Sơn La có trên 610.000 hectare diện tích có rừng.
Nên việc đẩy mạnh hiện đại hóa, nâng cao năng lực giám sát tài nguyên rừng.
Đang trở thành yêu cầu cấp thiết.
Nhất là trong bối cảnh lực lượng kiểm lâm của tỉnh Sơn La.
Đang trong quá trình sắp xếp tổ chức lại theo hướng tinh gọn, hiệu quả.
Từ đó góp phần hỗ trợ đắc lực lực lượng kiểm lâm trong công tác quản lý, bảo vệ rừng.